Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện chỉ đạo các địa phương Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Chủ động các giải pháp chống rét cho người, cây trồng và vật nuôi.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người, nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Như mặc đủ ấm, không dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Chủ động bảo vệ cho cây trồng, vật nuôi, thủy sản, chú trọng đàn đại gia súc.
Và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu vùng xa.
Thành lập các đoàn công tác, kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi và cây trồng.
Giả soát thống kê thiệt hại do ảnh hưởng của giá rét để kịp thời hỗ trợ cho người dân theo quy định.
Căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học tránh rét.